Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bến Tre.
Phối hợp với Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông vừa tiến hành xử phạt hành chính 2 triệu 500 ngàn đồng.
Với một đối tượng có hành vi xúc phạm chống đối lãnh đạo nhà nước.
Theo quy định tại điểm 1 khoản 3 điều 5 Nghị định 167/2013 NDCP.
Đó là Võ Quốc Thương sinh năm 1993, trú tại huyện Mỏ Cầy Bắc, tỉnh Bến Tre.
Trước đó, Thương đã dùng tài khoản Facebook cá nhân tham gia bình luận với nội dung.
Xuyên tạc vấn đề trợ cấp cho người dân trong thời gian giãn cách xã hội.
Xúc phạm lãnh đạo tỉnh và chống nhà nước trên fanpage Bến Tre 24 h.
Qua làm việc, Thương cho rằng do bản thân thiếu hiểu biết và bốc đồng trong suy nghĩ.
Nên đã có hành vi vi phạm, đồng thời cam kết không tái phạm.
Sáu công dân Việt Nam nhập cảnh trái phép vừa bị công an xã Tổng Cọt, huyện Hà Quảng, tỉnh Cao Bằng.
Phối hợp với đồn biên phòng Tổng Cọt phát hiện và bắt giữ.
Trong khi tiến hành tuần tra đường biên.
Mốc giới trên địa bàn xã đến khu vực mốc 721.
Tại cơ quan công an, 6 công dân khai nhận cùng chú tại xã Thượng Phùng, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc để làm thuê từ tháng 3 năm 2021.
Đến ngày 7 tháng 9, nhóm công dân này đã tìm cách nhập cảnh trái phép về nước.
Qua địa bàn xã Tổng Cọt, huyện Hà Quảng, tỉnh Cao Bằng thì bị lực lượng chức năng phát hiện.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vụ việc và đưa 6 công dân đi cách ly y tế phòng chống dịch covid mười chín.
Theo quy định.
Một đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên không gian mạng với quy mô lên đến hàng chục tỷ đồng.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Yên phát hiện và đấu tranh triệt xóa vào chiều tối qua, ngày 7 tháng 9.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên đã tạm giữ 7 mắt xích quan trọng trong đường dây.
Gồm Nguyễn Tấn Kim, Nguyễn Tiến Dũng, Dương Trọng Nhân, Lê Tự Trương cùng chú tại tp Tuy Hòa.
Và Nguyễn Dương Thế Hùng, Trương Lý Hải, Trần Ngọc Hìn cùng chú tại thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Theo tài liệu thông tin thu thập được thông qua không gian mạng, đầu tháng 5 cho đến cuối tháng 8 năm 2021.
Các đối tượng trên đã thành lập một đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc quy mô lớn dưới hình thức ăn thua bằng điểm.
Với tổng số tiền đánh bạc lên đến 21 tỷ đồng, đường dây này đã lôi kéo nhiều đối tượng trên địa bàn tỉnh cùng tham gia.
Tàng trữ 200 viên ma túy loại hồng phiến, đối tượng Nguyễn Duy Bảo trú tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Tạm trú tại phường Nam Lý, thành phố Đồng Hới, vừa bị lực lượng chức năng bắt quả tang.
Cụ thể vào khoảng 19 h 30 phút ngày 7 tháng 9 tại đường Hà Huy Tập thuộc tổ dân phố 6 phường Nam Lý, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Đồng Hới phối hợp với công an phường Nam Lý.
Và tổ kiểm soát dịch covid mười chín.
Tiến hành kiểm tra phát hiện và lập biên bản bắt người phạm tội quả tang đối với Nguyễn Duy Bảo.
Khi đang có hành vi tàng trữ 200 viên nén màu hồng.
Đối tượng khai nhận là ma túy loại hồng phiến, mua về để cất giấu sử dụng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an Đồng Hới đã tạm giữ đối tượng và điều tra xử lý theo quy định.
Theo nhận định của cơ quan công an, tội phạm ma túy sẽ không ngừng hoạt động ngay trong thời điểm.
Các địa phương thực hiện giãn cách xã hội.
Chúng sẽ tìm mọi thủ đoạn để tiếp tục mua bán giao dịch ma túy. Tại địa bàn.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ma túy trong lúc Hà Nội thực hiện giãn cách xã hội. Áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, các trinh sát thuộc đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, công an quận Ba Đình đã bắt quả tang đối tượng Hương.
Mang ma túy đi giao tại khu vực nhà máy nước Yên Phụ.
Bốn gói heroin được Hương chia nhỏ giấu trong áo ngực.
Cùng thời gian này, đối tượng Hoàng Thị Hồng Hương, sinh năm 1972.
Trú tại phường Ngọc Thụy, quận Long Biên.
Cũng đã bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Ba Đình bắt quả tang.
Khi đang giao dịch ma túy tổng hợp.
Cho một người phụ nữ chưa rõ lai lịch với mục đích để tổ chức sinh nhật.

thế nhưng tội phạm ma túy vẫn tìm mọi cách để hoạt động
Đang có diễn biến phức tạp, Hà Nội và một số địa phương phải thực hiện giãn cách xã hội. Thế nhưng, tội phạm ma túy vẫn tìm mọi cách để.
Những diễn biến này đã được lực lượng công an chủ động nắm tình hình, áp.
Thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ về việc giãn cách xã hội.
Để đảm bảo việc phòng chống dịch.
Nhưng mà qua đó thì cái việc các đối tượng hoạt động phạm tội mua bán.
Trái phép chất ma túy trên địa bàn vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp.
Nhiều đối tượng lợi dụng tình hình dịch bệnh.
Lợi dụng cái việc cấp giấy đi đường, giấy đi chợ, phiếu đi chợ của chính quyền địa phương.
Để hoạt động mua bán trái phép chất ma túy.
Qua công tác nắm tình hình địa bàn và công tác điều tra cơ bản.
Thì nhận thấy là tại địa bàn huyện Phúc Xá có một số đối tượng cầm theo phiếu đi chợ.
Và khai nhận là lợi dụng cái phiếu đi chợ đấy để mua bán ma túy trên địa bàn quận.
Và các địa bàn các quận lân cận.
Việc đấu tranh hiệu quả với tội phạm ma túy đã thể hiện sự quyết tâm.
của lực lượng công an thủ đô trong việc thực hiện nhiệm vụ kép.
Tích cực trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Và đảm bảo giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa bàn.
Thưa quý vị, mới đây, Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chu Ngọc Anh ký ban hành công điện số 20.
Về việc tăng tốc kiểm soát tình hình dịch bệnh COVID mười chín trên địa bàn thành phố.
Để thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Và theo đó, từ ngày 6 tháng 9 cho đến ngày 12 tháng 9.
Sẽ triển khai lấy mẫu xét nghiệm 100% người dân trên địa bàn Hà Nội.
Và hiện tại Hà Nội vẫn đang tăng cường lấy mẫu xét nghiệm tại vùng đỏ.
Để sớm phát hiện những ca mắc mới trong cộng đồng.
Đây là một trong các điểm lấy mẫu xét nghiệm được chia theo khu vực dân cư.
Trên địa bàn phường Khương Trung, để thuận tiện cho người dân đi lại.
Và đảm bảo an toàn theo đúng quy định phòng dịch.
Trải qua 10 ngày không có ca mắc mới trong cộng đồng.
Vì vậy, việc xét nghiệm lần này sẽ là căn cứ để phường Khương Trung.
Thực hiện các biện pháp chống dịch trong thời gian tới.
Đỡ vất vả phải đi chỗ nọ chỗ kia. Rồi thứ hai nữa là mình cũng được phát hiện xem nhỡ không may mình có bị Covid không thì mình còn đi chữa bệnh. Trong cái quá trình coi như lấy thì điều hành.

Để hoàn thành việc lấy mẫu nhanh nhất, phường Khương Trung đã thành lập.
Như thế này. Trong đợt lấy mẫu này, phường Khương Trung sẽ thành lập khoảng 8.000 mẫu.
Gấp gần 3 lần so với những lần trước.
Đồng thời phường cũng đang khẩn trương thành lập khoảng 10 điểm lưu động nữa.
Để phục vụ việc xét nghiệm cho 100% người dân trên địa bàn. Thực hiện cái chỉ thị 17 của thành phố thì để đảm bảo cái
đồng thời phường khương trung sẽ thành lập khoảng tám mẫu

Phố để triển khai thực hiện. Hiện thành phố Hà Nội đang tập trung đẩy mạnh xét nghiệm tại các khu vực nằm trong vùng đỏ và vùng có nguy cơ cao cho toàn bộ người dân từ 5 đến 7 ngày trên một lần.
Cái đợt này là chúng tôi lấy 40.000 mẫu thì dự kiến chúng tôi lấy khoảng 1/3% dân số của toàn quận.
Thực hiện như thế này cũng cơ bản là đại diện được từ 1 đến 2 người trong một hộ gia đình được lấy mẫu.
Số lượng lớn như thế này chúng tôi huy động toàn bộ cán bộ y tế lấy mẫu và chúng tôi chia ra nhiều điểm và chia ra nhiều ca, chúng tôi làm cả ngày cả đêm.
Từ ngày 6 tháng 9 đến ngày 12 tháng 9, Hà Nội xét nghiệm toàn bộ 100% người dân trên địa bàn toàn thành phố.
Đó là một khối lượng công việc khổng lồ.
Và những nhân viên y tế trong vùng đỏ vẫn đang tranh thủ từng giờ, từng phút, tận dụng tối đa thời gian giãn cách xã hội.
Sớm phát hiện các F0 tại cộng đồng để thu hẹp các vùng đỏ, vùng vàng và mở rộng vùng xanh.
Để kịp thời triển khai hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Trong thời gian thực hiện tăng cường giãn cách xã hội, tạo thuận lợi trong việc vận chuyển.
Lưu thông hàng hóa phục vụ sản xuất kinh doanh, hỗ trợ việc học tập theo hình thức trực tuyến.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, trưởng Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 yêu cầu Bộ Y tế.
Bộ Giáo dục và Đào tạo, UBND tp Hà Nội triển khai hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Cụ thể, Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế nghiên cứu xem xét có hướng dẫn cụ thể đối với kiến nghị của Hiệp hội Vận tải Tp hcm.
Về việc thực hiện xét nghiệm đối với tài xế đã tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Vừa bảo đảm an toàn phòng chống dịch, vừa tạo thuận lợi cho việc vận chuyển lưu thông hàng hóa phục vụ sản xuất kinh doanh.
Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo khẩn trương hướng dẫn chỉ đạo các địa phương.
Về việc trang bị phương tiện học tập sách giáo khoa phục vụ việc học tập theo hình thức trực tuyến.
Liên quan đến việc cấp giấy đi đường, Thủ tướng yêu cầu UBND tp Hà Nội có hướng dẫn cụ thể kịp thời.
Điều chỉnh nội dung còn bất cập trong việc cấp giấy đi đường cho các nhóm đối tượng theo quy định đã ban hành.
Không để xảy ra tình trạng người dân và doanh nghiệp chờ đợi kéo dài.
Không để tập trung đông người và ủn tắc giao thông, nguy cơ lây lan dịch bệnh tại các chốt kiểm soát dịch.
Thưa quý vị, Ngân hàng Nhà nước đã chính thức ban hành thông tư số 14 2021 sửa đổi bổ sung một số điều của thông tư số 01.
Quy định về việc cơ cấu lại thời hạn trả nợ, miễn giảm phí, giữ nguyên nhóm nợ hỗ trợ khách hàng chịu ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19.
Theo đó, việc cơ cấu lại nợ sẽ áp dụng cho số dư nợ phát sinh trước ngày 1 tháng 8 năm 2021 từ hoạt động cho vay, cho thuê tài chính.
Thay vì trước ngày mười tháng 6 2020. Dư nợ phát sinh nghĩa vụ trả nợ gốc hoặc lãi trong khoảng thời gian từ ngày 23 tháng 1 năm 2020 đến ngày 30 tháng.
Thông tư 03 quy định từ ngày 23 tháng 1 năm 2020 đến ngày 31.
Bên cạnh đó, việc thực hiện cơ cấu lại thời hạn trả nợ cho khách hàng theo dự thảo mới cũng sẽ kéo dài thêm 6 tháng so với thông tư 03 đến ngày 30 tháng.
Ngoài ra, thông tư 14 cũng bổ sung thêm một trường hợp được cơ cấu lại thời hạn trả nợ.
Là khi số dư nợ của khoản nợ phát sinh từ ngày 10 tháng 6 năm 2020 đến trước ngày 1 tháng 8 năm 2021 và quá hạn từ ngày 17 tháng 7 năm 2021 đến trước ngày 7.
Cũng theo thông tư, các tổ chức tín dụng chi nhánh ngân hàng nước ngoài quyết định việc miễn giảm lãi phí theo quy định nội bộ.
Đối với số dư nợ của khoản nợ phát sinh trước ngày một.
Từ hoạt động cấp tín dụng mà nghĩa vụ trả nợ gốc hoặc lãi đến hạn thanh toán trong khoảng thời gian từ ngày 23 tháng 1 năm 2020 đến ngày 30.
Và khách hàng không có khả năng trả nợ đúng hạn, nợ gốc và lãi theo hợp đồng, thỏa thuận do doanh thu thu nhập sụt giảm bởi dịch.
Cục Hàng không Việt Nam vừa trình Bộ Giao thông Vận tải dự thảo thông tư quy định.
Khung giá dịch vụ vận chuyển hành khách trên các đường bay nội địa.
Theo đó, thì Cục Hàng không Việt Nam đề nghị áp dụng mức giá tối thiểu bằng 20% mức giá tối đa quy định.
Cụ thể với các đường bay dưới 500 km, mức giá tối thiểu đề nghị áp dụng với nhóm đường bay phát triển kinh tế xã hội là 320.000 đồng một vé một chiều, tối đa là 1,6 triệu đồng vé một chiều. Nhóm đường bay khác dưới 500 km, mức.

Trên địa bàn phường Phúc Xá là nguồn động viên rất lớn để tiếp thêm cho họ năng lượng tích cực.
Qua đó để họ yên tâm phòng chống dịch bệnh, thực hiện nghiêm giãn cách xã hội.
Hy vọng dịch bệnh sẽ sớm qua đi để cuộc sống của các lao động tự do nơi đây bớt đi phần nào những khó khăn đang hiện hữu.
Theo Sở Công Thương tỉnh Đồng Nai, tính đến đầu tháng 9, các địa phương trong tỉnh Đồng Nai đã triển khai bố trí 272 điểm bán hàng thiết yếu bình ổn giá.
Để thay thế cho các chợ đang tạm ngưng hoạt động trong mùa dịch COVID-19.
Bên cạnh đó còn có 247 điểm tập kết trung chuyển hàng hóa.
Về hệ thống cửa hàng tiện lợi, hiện nay trên địa bàn tỉnh Đồng Nai có 227 cửa hàng tiện lợi thuộc các hệ thống Bách Hóa Xanh, Vinmart Cộng, Bopshop đang hoạt động.
Hiện tại thì thành phố Biên Hòa là địa phương có số lượng cửa hàng tiện lợi nhiều nhất với hơn 120 cửa hàng thuộc các hệ thống nói trên.
Trong khi đó, toàn tỉnh Đồng Nai hiện có.
80 trên 148 chợ truyền thống đang ngưng hoạt động, tăng thêm 8 chợ so với khoảng giữa tháng 8.
Các chợ đóng cửa đa số là do cách ly y tế phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Kính thưa quý vị và các bạn, dịch bệnh COVID-19 bùng phát tại thành phố Đà Nẵng nói riêng và Việt Nam nói chung đã gây tác động không nhỏ đến đời sống của người dân.
Do phải cách ly y tế để đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19, đúng thời điểm nhiều loại nông sản đang vào vụ thu hoạch.
Có nguy cơ không thể tiêu thụ được.
Trước thực trạng trên thì ngành nông nghiệp thành phố Đà Nẵng đã triển khai nhiều giải pháp giải cứu nông sản giúp cho người dân vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Khu vườn rộng gần 10 hectare với các loại nông sản mướp, cà, su hào của bà Tuyết đang tới vụ thu hoạch.
Nhưng bà lại để già và phải hái để vứt bỏ như thế này.
Mấy năm thì bón sướng lắm.
Đợt này là bón mướp là 10.000 ký, 12.000 ký.
Rồi năm nay lồm thì tình hình dịch tới đó rồi dân tôi không biết bốn chợ hết.
Chỉ hứa bỏ, chợ không có.
Vì tình hình dịch bệnh phức tạp, vấn đề tiêu thụ nông sản của khu vực chuyên canh nông nghiệp huyện Hòa Vang gặp nhiều khó khăn.
Để hỗ trợ cho người nông dân, ngành nông nghiệp huyện Hòa Vang đã linh động thông qua Sở Công Thương.
Kết nối với các đơn vị để đưa sản phẩm vào chuỗi cung ứng mặt hàng thiết yếu cho người dân thành phố trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Tại Hòa Vang, trung bình mỗi ngày có hơn 2 tấn rau củ các loại được chở đi tiêu thụ.
Hiện nay là bà con nông dân chưa cấp giấy được.
Hoặc là có cái chợ là chưa được mở cửa.
Cho nên có cái lượng rau nó không chưa được bón đi.
Cho nên là hiện nay là sở tập hợp lại đây.
Rồi thu gom và là chuyển đi các cái nơi khác giúp bà con nông dân.
Thì huyện Hòa Vang chủ động chỉ đạo cho các xã tổng hợp các đơn hàng của người dân.
Thông qua đó thì kết nối với hợp tác xã.
Để hỗ trợ tiêu thụ.
Cho cái địa bàn của nhân dân trên địa bàn huyện.
Đồng thời thì ngành nông nghiệp chúng tôi cũng đã phối hợp với lại các đơn vị bạn.
Như là ở các quận.
Thông qua các đơn vị bạn.
Chúng tôi cũng kết nối đưa các sản phẩm rau của hợp tác xã.
Cũng như là các hàng nông sản trên địa bàn huyện Hòa Vang.
Đến với các quận bạn trên địa bàn.
Bên cạnh việc hỗ trợ tiêu thụ nông sản.
Hiện thành phố Đà Nẵng đang tiếp tục kêu gọi đăng ký tiêu thụ giúp người chăn nuôi.
Nỗ lực không để ảnh hưởng đến đời sống.
và thu nhập của người nông dân.
Nhất là trong thời điểm dịch bệnh như hiện nay.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước vừa quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với ông Lê Mạnh Thường.
Chú phường Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Và bà Phạm Thị Phương, chú phường 16, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Vì đã có hành vi thao túng cổ phiếu công ty cổ phần đầu tư và phát triển Đức.